Nam. Ngày 29 tháng 5 năm 2017, Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang cho biết Công an tỉnh đã bắt khẩn cấp và tạm giam Cao Quốc Phong, ngụ tại xã Kiến Thành, Chợ Mới, An Giang để điều tra hành vi giết người cướp tài sản.
Phong là nghi can gây ra vụ án giết người, vứt xác xuống sông Hậu mà trước đó Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện.
Tại cơ quan điều tra, sau hồi quanh co chối tội, Phong khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Phong khai nhận khoảng 14 h ngày 19 tháng 5 năm 2019.
Cao Quốc Phong cần tiền tiêu xài và sang casino phía Campuchia do có quen biết trước với chị Nguyễn Thị Điệp làm tiếp viên quán karaoke.
Thường đi xe mô tô và đeo nhiều nữ trang nên nảy sinh ý định giết Đào để cướp tài sản.
Để thực hiện, Phong chuẩn bị một cây dao, loại dao Thái Lan, dài 30 cm để vào túi xách.
Rồi điện thoại rủ chị Điệp đến khách sạn Phú Quý ở đường Trần Hưng Đạo, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang thuê phòng nghỉ.
Sau khi quan hệ tình dục, lợi dụng lúc chị Điệp quay mặt chỗ khác, Phong lấy dao sát hại chị.
Sau đó Phong kéo thi thể nạn nhân vào phòng vệ sinh rửa sạch vết máu.
Sau đó Tháo lấy nữ trang và lấy hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Cùng xe máy của chị Điệp chạy đến gửi tại bãi giữ xe của một siêu thị Cupmart ở phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phong thuê xe taxi trở đến bệnh viện để điều trị các vết thương do trong lúc chị Đào chống cự đã gây ra.
Bệnh viện yêu cầu Phong nhập viện nhưng Phong không đồng ý và tự đến phòng khám tư nhân để khâu các vết thương.
Rồi trở về khách sạn Phú Quý để giấu thi thể chị Đào vào vali.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút, ngày 20 tháng 5 năm 2017, Phong trả phòng, kéo vali chứa thi thể chị Điệp ra trước cửa khách sạn.
Và thuê taxi trở đến khu vực bến phà Châu Giang, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, định ném xác nạn nhân xuống sông Hậu phi tang.
Nhưng thấy đông người qua lại, sợ bị phát hiện.
Nên Phong tiếp tục kéo vali đến thuê phòng tại một nhà nghỉ ở thành phố Châu Đốc để toan tính phương án khác.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Phong thuê taxi chở đến cầu Cần Thơ.
Khi đến giữa cầu Cần Thơ, Phong kêu xe dừng lại và khiêng chiếc vali đựng xác chị Điệp ném xuống sông Hậu phi tang.
Sau đó gọi taxi chở Phong trở về nhà nghỉ ở thành phố Châu Đốc.
Đến khoảng 7 giờ ngày 21 tháng 5 năm 2017, người dân phát hiện thi thể chị Đào nổi trên sông Hậu thuộc ấp Mỹ An, xã Mỹ Hòa.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long, nên trình báo công an tỉnh Vĩnh Long tiến hành khám nghiệm tử thi.
Riêng Phong sau khi ngủ đến 10 giờ ngày 21 tháng 5 năm 2017, Phong đem các vật dụng của chị Điệp và con dao gây án vứt vào thùng rác để phi tang.
Tài sản cướp được Phong đem bán và cầm cố lấy tiền cho mẹ ruột 4 triệu đồng, cho vợ 1 triệu đồng.
Số tiền còn lại Phong tiêu xài cá nhân và đem sang casino phía Campuchia đánh bạc thua hết.
Đến ngày 27 tháng 5 năm 2017, Phong quay trở về Việt Nam.
Thì bị bắt.
Sau khi vụ án mạng xảy ra, Cao Quốc Phong bị bắt.
Tại quê nhà của Phong ở ấp Kiến Quế 2, rất nhiều người bất ngờ khi hay tin thanh niên từng là nhân viên phòng công chứng huyện vướng lao lý.
Theo những người cùng xóm, Phong tính tình hiền lành, lớn lên trong gia đình trí thức khá giả.
Sau khi vào làm việc tại phòng công chứng của huyện cùng với vợ, Phong bắt đầu mê đánh bài và lô đề, khiến hạnh phúc gia đình rạn nứt.
Khoảng một năm trước, Phong ly thân vợ và nghỉ việc.
Lúc này gia đình biết được Phong đang gánh một khoản nợ khoảng 2 tỷ đồng vì cờ bạc nên phải bán nhà.
Bác ruột của Phong là ông Cao Phát Huệ, 79 tuổi, cho biết cha của thanh niên này bệnh nặng, không chịu được cú sốc quá lớn do con trai gây ra nên đã bỏ xứ đi nơi khác.
Vài tháng trước, nhiều người thân cho Phong mượn tiền trả nợ nhưng anh ta vẫn ngựa quen đường cũ.
Ông Nguyễn Quốc Khánh, hàng xóm của Phong chia sẻ.
Tôi thấy thằng Phong hiền, chỉ có cái là quá mê cờ bạc.
Ở xóm này không anh.
Nghĩ nó làm chuyện động trời.
Mấy tháng nay tôi thấy nó ít về quê, cũng vì cờ bạc mà gia đình vợ con ly tán.
Thật quá nghiệt ngã.
Liên quan đến vụ án ngày 7 tháng 9 năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người và cướp tài sản.
Đối với Cao Quốc Phong, tên gọi khác là Tý, 34 tuổi, ngụ ấp Kiến Quới, xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt án tử hình về tội giết người, 8 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt là tử hình đối với bị cáo Phong.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang còn buộc bị cáo bồi thường cho phía gia đình bị hại trên 188 triệu đồng.
Đã bồi thường được 20 triệu đồng, cấp dưỡng cho con của bị hại bằng 1/2 mức lương tối thiểu theo nhà nước quy định.
Đến năm 18 tuổi, bồi thường cho chủ tiệm cầm đồ ở thành phố Châu Đốc 20 triệu đồng.
Vốn là một nhân viên văn phòng công chứng huyện được bạn bè đồng nghiệp hàng xóm quý mến.
Thế nhưng vì sa vào tệ nạn nợ nần mà hắn đã đẩy cuộc đời mình vướng vào vòng lao lý, nhận bản án cao nhất của pháp luật.
Và hơn cả là gây ra cái chết cho nạn nhân.
Vụ án cũng như là bài học cảnh tỉnh mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị.
Cảnh giác thường chỉ áp dụng với người lạ, chứ ít ai cảnh giác với người quen.
Nhưng thực tế cho thấy những vụ trọng án mà thủ phạm là người quen, thậm chí từng thân thiết với người bị hại hoặc gia đình người bị hại ngày càng nhiều.
Đặc biệt là đối với chị em phụ nữ cần hết sức nâng cao cảnh giác, tìm hiểu thật kỹ trong các mối quan hệ tình cảm để tránh những điều đáng tiếc xảy ra.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.